Thời gian qua tại tỉnh Kon Tum, nhờ việc áp dụng các chính sách hỗ trợ của Đảng và Nhà nước.
Nhiều học sinh nghèo, vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã có cơ hội đến trường.
Năm học 2018-2019, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Đắc Trong, huyện Đắc Rây.
Có 460 học sinh theo học, trong đó có 433 em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số Giẻ Triêng.
Thực hiện các nghị định của chính phủ về chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã thôn đặc biệt khó khăn.
Hàng trăm em học sinh của nhà trường được hỗ trợ tiền ăn với mức 556.000 đồng một tháng và 15 kg gạo mỗi tháng.
Nhiều em được hỗ trợ chi phí học tập, các em học sinh khuyết tật cũng được hỗ trợ theo thông tư liên tịch số 42.
Giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính.
Chúng tôi cảm nhận được là thứ nhất là cái công tác duy trì sĩ số cũng tốt lên.
Học sinh được ăn, được ở và được vui chơi.
Học sinh thì yên tâm đi học đều thì tiếp nhận kiến thức đồng đều hơn thì nâng cao chất lượng.
Thuận lợi của trường trong được thụ hưởng các cái chính sách đó là học sinh được tăng thêm cái vật chất.
Và đồng thời là có cái điều kiện để các em ở lại ăn ở cũng như học, và từ đó nhà trường cũng đã đưa được cái chất lượng của nhà trường.
Ngày một đi lên cũng như là về cái vấn đề duy trì đảm bảo sĩ số.
Thì so với các năm trước thì hàng năm gần đây thì sĩ số học sinh là duy trì tốt hơn và tỷ lệ học sinh bỏ học có giảm hẳn.
Có thể nói, các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi để các em học sinh vùng sâu vùng xa, học sinh khuyết tật được đến trường học tập.
Nâng cao nhận thức, xây dựng hành trang bổ ích cho tương lai.
Bản thân em cũng như tất cả các bạn học sinh.
Được hưởng chế độ này rất vui mừng.
Ở trường chúng em có thể ngủ, ăn đảm bảo và có thể học tập tốt.
Trong năm 2018, toàn tỉnh có 16.812 trẻ em được hưởng Nghị định 06 của Chính phủ.
Với tổng số tiền được hỗ trợ gần 17,9 tỷ đồng.
Nhằm phát huy hiệu quả nguồn kinh phí hỗ trợ.
Chính quyền địa phương và nhà trường tăng cường công tác phối hợp tuyên truyền vận động.
Để phụ huynh cho con ăn trưa tại trường.
Qua đó tăng tỷ lệ huy động trẻ ra lớp.
Duy trì tỷ lệ chuyên cần.
Và giúp trẻ bảo đảm chế độ dinh dưỡng hàng ngày.
Chất lượng giáo dục ngày một nâng lên.